Tối qua mùng 2 tháng 1 tại Hà Nội, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các ban bộ ngành đoàn thể ở trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước.
Sau một năm phát động, với sự tham gia nhiệt tình tâm huyết của các nhà báo, các cơ quan báo chí.
Ban tổ chức giải đã nhận được 1.126 tác phẩm báo chí ở các loại hình báo in, báo điện tử.
Phát thanh và Truyền hình trên tinh thần làm việc công tâm, khách quan, thông qua hình thức bỏ phiếu kín.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 31 tác phẩm báo chí để trao giải, 2 giải A, 7 giải B, 10 giải C, 12 giải khuyến khích.
Trong đó hai tác phẩm đoạt giải A là tác phẩm Cuộc đại phẫu những khối u nghìn tỷ, loạt ba bài của nhóm tác giả.
Thu Hà, Quang Hưng, Hoàng Anh, Ngọc Long, Ngô Quang Dũng, Đặng Giang, Thanh Phong, Báo Nhân dân.
Và tác phẩm Chống được chạy sẽ thành công.
Loạt bài 8 kỳ của tác giả Nguyễn Hòa Văn, tạp chí Người làm báo.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, phòng chống tham nhũng.
Lãng phí là nhiệm vụ vừa cấp bách vừa lâu dài của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đây là công việc khó khăn phức tạp, đòi hỏi phải có quyết tâm chính trị cao.
Đấu tranh kiên quyết, kiên trì, liên tục, có hiệu quả từ trung ương đến cơ sở.
Các cấp ủy Đảng, cán bộ, đảng viên, trước hết là cán bộ lãnh đạo cấp cao, phải thực sự tiên phong gương mẫu.
Sử dụng sức mạnh tổng hợp của tổ chức Đảng, bộ máy nhà nước, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể.
Nhân dân và các phương tiện thông tin đại chúng trong đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Hàng nghìn tác phẩm báo chí viết về đề tài này, nhất là các tác phẩm được trao giải báo chí toàn quốc.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí là minh chứng sinh động về vai trò quan trọng của các cơ quan báo chí và đội ngũ những người làm báo trong cuộc đấu tranh với giặc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội Nhà báo Việt Nam và các đơn vị liên quan tiếp tục đổi mới cách thức tổ chức để giải báo.
Chí toàn quốc, báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Ngày càng thành công hơn nữa. Ngay tại buổi lễ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Hội.
Nhà báo đã phát động giải báo chí toàn quốc báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí lần thứ hai, dự kiến tổng kết và trao giải vào cuối năm 2015.